Sau 8 ngày thi đấu, đoàn thể thao Việt Nam đã xuất sắc giành vị trí số 1 toàn đoàn tại Đại hội Thể thao bãi biển châu Á lần thứ 5, góp công đầu là Pencak Silat với 9 huy chương vàng.
Hôm qua, ngày thi đấu cuối cùng của Đại hội Thể thao bãi biển châu Á lần thứ 5 đã chứng kiến sự bứt phá mạnh mẽ của các vận động viên nước chủ nhà Việt Nam.
Khi giành thêm tổng cộng 11 huy chương vàng ở nội dung võ cổ truyền, đá cầu, sambo, vovinam và bóng gỗ.
Trong đó môn võ cổ truyền đóng góp 5 huy chương vàng, Vovinam đóng góp 3 huy chương vàng.
Ở môn đá cầu, nước chủ nhà khẳng định vị trí số 1 với việc giành trọn 7 bộ huy chương vàng ở các nội dung cá nhân, đồng đội và đội tuyển.
Ở môn võ Vovinam đã có sự chuyển giao thành công môn võ của Việt Nam cho năm quốc gia đoạt huy chương vàng, trong đó các võ sĩ Việt Nam chỉ thống lĩnh ở ba nội dung.
Ở các nội dung Muay Thái, bóng gỗ, rowing, đoàn thể thao Thái Lan độc chiếm các vị trí số 1, qua đó vững vàng ở vị trí số 2 toàn đoàn với 36 huy chương vàng, 24 huy chương bạc và 30 huy chương đồng.
Xếp ở vị trí thứ ba là đoàn Trung Quốc với 12 huy chương vàng, 18 huy chương bạc và 19 huy chương đồng.
Tiếp theo là các đoàn Iran, Mông Cổ, Campuchia.
Kết thúc đại hội đã có 35 trên 45 đoàn giành được huy chương.
Tối nay tại công viên Biển Đông, thành phố Đà Nẵng sẽ diễn ra lễ bế mạc Đại hội Thể thao bãi biển châu Á lần thứ 5.